Do vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên thời tiết các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới chủ yếu là ít mưa.
Với nền nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 20 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 22 khi không khí lạnh được tăng cường yếu.
mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh, cùng nền nhiệt giảm đôi chút, trời chuyển rét nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa rông vài nơi.
Sau đó từ tối ngày 22 tháng 3, cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất ngày vẫn ở trong ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Tương tự như xu thế thời tiết của các tỉnh miền Bắc, lui xuống Trung Bộ.
Trong thời đoạn 2 ngày tới, thời tiết chủ đạo sẽ là trạng thái nắng nhiều, ít mưa.
Riêng vùng núi phía Tây, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ có nắng nóng xuất hiện trong ngày 21 và 22.
Và cũng khoảng từ tối và đêm muộn ngày 22, mưa sẽ gia tăng trở lại.
Tại các tỉnh Bắc miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, có thể sẽ đi kèm với rông sét.
Bà con cần đề phòng cảnh giác.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới chưa có nhiều biến động.
Với chế độ nhiệt ẩm duy trì khá ổn định, ngày nắng và đêm không mưa.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Vùng cao Tây Nguyên, riêng trong ngày 21 tháng 3 khả năng sẽ xuất hiện mưa rông trái mùa.
Diễn mưa ở mức giải rác, tập trung chính ở khu vực phía Nam.
Trong mưa rông cần đề phòng gió giật mạnh. Mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng nhưng cường độ không quá mạnh.
Với mức nhiệt cao nhất sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối ngày 21 cũng có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Ban ngày khu vực cũng có nắng nhiều với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực.
Giao động từ 24 đến 35 độ, có nơi cao hơn.